Đêm qua, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép gồm một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành đã ngăn chặn và tiến hành vây bắt các đối tượng có biểu hiện.
Đua kéo xe trái phép trên quốc lộ 1, đoạn thuộc địa bàn xã Tân Hương, huyện Châu Thành.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế và tạm giữ 17 đối tượng cùng 18 xe mô tô đưa về trụ sở công an huyện Châu Thành làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập để chuẩn bị đua kéo xe trái phép.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra, có 4 đối tượng vi phạm về nồng độ cồn.
Vụ việc đang được công an huyện Châu Thành phối hợp cùng các lực lượng có liên quan tiếp tục điều tra làm rõ.
Xác định hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.